Từ ngày 25 cho đến hết ngày 27 tháng 2 năm 2024, thanh niên trên địa bàn cả nước sẽ lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2024.
Theo kế hoạch, lễ giao nhận quân năm 2024 tại các địa phương diễn ra trong 3 ngày. Ngày thứ nhất, 25 tháng 2, 30 tỉnh thành phố sẽ tổ chức lễ giao nhận quân.
Tỉnh thành phố tổ chức lễ giao nhận quân trong ngày thứ hai, ngày 26 tháng 2.
Ngày thứ ba 27 tháng 2, 26 tỉnh thành phố tổ chức lễ giao nhận quân.
Để chuẩn bị tốt cho công tác tuyển quân, cho đến thời điểm này các địa phương giao quân và đơn vị nhận quân đã thường xuyên trao đổi phối hợp.
Hiệp đồng và tổ chức thực hiện chặt chẽ các khâu, các bước trong quy trình tuyển quân, đảm bảo chỉ tiêu chất lượng và an toàn tuyệt đối.
Các đơn vị nhận quân đã xây dựng kế hoạch, phương án để tiếp nhận vận chuyển tân binh về đơn vị.
Chuẩn bị chú đáo nơi ăn nghỉ sinh hoạt cho bộ đội ngay từ ngày đầu về đơn vị.
Thưa quý vị, năm nay bằng nhiều cách làm đổi mới, chủ động, lấy việc nắm sâu, bám sát nguồn và đào tạo nguồn từ sớm từ xa.
Công an các đơn vị địa phương đã tuyển chọn đảm bảo số lượng, nâng cao về chất lượng.
Rất nhiều trong số đó là các công dân có trình độ đại học, cao đẳng, là đảng viên, đã tình nguyện viết đơn xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Thay vì chọn cho mình một công việc ổn định bên ngoài, sau khi tốt nghiệp đại học chính quy, La Văn Thắng đã viết đơn tình nguyện xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Bởi ước mơ từ bé của em là được trở thành một chiến sĩ công an.
Trải qua cái môi trường vũ trang ấy, con sẽ trưởng thành hơn, cứng cáp hơn. Đấy, và cũng động viên cháu ấy, bây giờ coi như là đã là một đảng viên rồi.
Thì con coi như phải nhìn nhận cái vấn đề nó xa hơn nữa, không phải chỉ là bản thân mình mà.
Còn cũng như là gia đình rồi địa phương rồi cộng đồng nữa.
Với gia đình các tân binh có con tham gia nghĩa vụ công an nhân dân không chỉ là trách nhiệm mà còn là sự tự hào.
Vinh dự đứng trong hàng ngũ của Đảng, những đảng viên trẻ như Thắng càng ý thức rõ hơn tinh thần cống hiến của tuổi trẻ và lời dạy của Bác.
Đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Nào ngày bé bạn cũng chỉ nói là lớn lên mai sau con sẽ làm cảnh sát.
Hoặc không thì con sẽ làm lính cứu hỏa.
Cho nên là khi mà vào nghĩa vụ công an thì tôi cũng thấy là nó cũng có những cái nhiệm vụ đó.
Thế thì tôi nghĩ rằng là một phần ước mơ của con mình nó cũng thực hiện được rồi.
Không những gia đình mà tất cả cơ quan đoàn thể, khối phố này, như là phường này.
Rồi mặt trận Tổ quốc này, rồi đoàn thanh niên cộng sản này, rồi tổ dân phố, rồi hội cựu chiến binh.
Tôi thấy rất là nhiều.
Cơ quan đoàn thể cũng đã đến thăm hỏi, động viên cháu để lên đường và thực sự là gia đình cũng thấy rất là tự hào.
Thành phố Hà Nội là địa phương tuyển chọn công dân có trình độ đại học cao đẳng và là đảng viên cao nhất cả nước.
Với việc tạo nguồn tuyển chọn từ sớm từ xa.
Công an cơ sở cũng phát huy tinh thần trách nhiệm, chủ động, bảo đảm số lượng, chất lượng nguồn tuyển.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng, kịp thời động viên khích lệ và có những hoạt động thiết thực, chia sẻ với các gia đình tân binh có hoàn cảnh khó khăn.
Chúng tôi tổ chức gặp mặt, tặng quà tại công an quận và cho các cháu tham quan phòng truyền thống của công an quận Hoàng Mai.
Cũng như là tham quan các hoạt động truyền thống của quận Hoàng Mai anh hùng.
Cái thứ hai là qua rà soát thì chúng tôi cũng tổ chức thăm hỏi, động viên các cháu mà có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Để cùng với gia đình để động viên về mặt tư.